Thưa quý vị, trước những diễn biến bất thường về thời tiết hiện nay.
Việc người dân sinh sống dưới chân các núi bãi thải than tại các mỏ than trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên là hết sức nguy hiểm.
Người dân đưa ra nhiều lý do, nhưng chủ yếu là do không chấp nhận những đơn giá được áp dụng theo quy định của nhà nước.
Vậy nên, bất chấp nguy hiểm, nhiều hộ dân vẫn sinh sống dưới chân các núi bãi thải.
Dù không ít vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đảo lộn cuộc sống sinh hoạt của người dân. Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Có lẽ người dân sinh sống dưới chân núi Bãi Thải thuộc xóm Khuôn 1, xã Phục Linh của huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Chỉ thực sự lo sợ tại thời điểm khi sự cố sạt lở bãi thải của mỏ than Phấn Mễ vào thời điểm 15 tháng 4 năm 2000.
Ở thời điểm xảy ra sự cố đó, hàng triệu mét khối đất đá đã nghiền nát 6 mạng người và 14 ngôi nhà sát chân núi bị chôn vùi theo đống đổ nát.
Tuy nhiên, từ thời điểm đó đến nay.
21 hộ dân, trong đó có 8 hộ sống tại khu vực chân bãi đổ thải của mỏ than Phấn Mễ.
Được đánh giá là nằm trong vùng cực kỳ nguy hiểm, cần phải di rời.
Song hiện tại, chỉ một số hộ là chấp thuận nhận tiền đền bù di chuyển sang khu tái định cư mới.
Còn lại, cơ bản bất chấp những hiểm nguy vẫn sống hiển nhiên dưới chân núi như thế này.
Điều lạ là người dân cho rằng giá cả đền bù của mỏ than Phấn Mễ không phù hợp với thực tế.
Nhưng những người dân tại đây lại cơi nới xây dựng trái phép để đòi bồi thường.
Thì nó có cái uẩn khúc gì không? Cái đấy phải hỏi cái ông nãy kia chứ, ông ấy chuyển đi rồi, gần đây thì nó không chuyển thì thôi, cái này tôi cũng không biết được đâu, bây giờ cái này là do mỏ mới lệ rồi thôi, còn tôi không biết được, tôi là người dân tôi không biết đâu. À, ông thì ông nói rồi. Thế nhưng mà không thấy là nó, thế nhưng mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái mức độ nguy hiểm. Ảnh hưởng thì nó ảnh hưởng đi cả sao xóm này chứ không phải ảnh hưởng riêng tôi đâu. Tuy nhiên không phải tất cả mà có những hộ cũng đã chấp hành di chuyển.
Tại thời điểm ghi hình, ông Minh cũng tại địa phương này đã di rời nhiều năm.
Nay, hôm nay ông quay trở lại thu dọn nốt những tài sản còn sót lại. Nguyên nhân tức là bây giờ người ta đền bù là giữa giá cũ và giá mới nó chưa.
Các giải pháp mà lãnh đạo mỏ đưa ra cũng khá rõ ràng, tức là chấp thuận đền bù cho người dân sống trong vùng nguy hiểm.
Và di rời toàn bộ những hộ này ra khỏi phạm vi bán kính vành đai 50 m tính từ chân bãi đổ thải để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên còn nhiều tồn tại.
Nên hiện nay vẫn chưa thể giải quyết triệt để. Nó có nhiều nguyên nhân, tức là ngay cả những cái khu vực mà ruộng đã lên phương án, có những cái gia đình mà từ năm 2012 đến bây giờ người ta còn chưa nhận tiền.
Vì chúng tôi chỉ biết là áp giá theo đúng quy định, theo đơn giá của tỉnh.
Nhưng người dân người ta chưa đồng thuận.
Hiện nay tại Thái Nguyên, không chỉ riêng mỏ than Phấn Mễ là có bãi đổ thải.
Mà còn nhiều mỏ khác như Núi Hồng, Khánh Hòa thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV.
Cũng trong tình trạng tương tự.
Mặc dù lãnh đạo mỏ cũng như chính quyền các cấp của tỉnh Thái Nguyên đã có những phương án mở rộng vành đai, bán kính bãi đổ thải.
Tuy nhiên dù đã vào cuộc quyết liệt nhưng đến nay.
Quanh chân khu vực này vẫn còn khá nhiều hộ dân sinh sống dưới chân các bãi đổ thải.
Các hộ dân này thì đã tiến hành là chi trả tiền và họ đang trong cái giai đoạn là.
Là chờ di chuyển nhà trong cái thời hạn 6 tháng theo quy định về công tác đền bù.
Mặt bằng.
Mặc dù ông Hưng giải thích ở bãi đổ thải này, người dân và mỏ đã thống nhất việc thỏa thuận giữa hai bên.
Nhưng trước những diễn biến bất thường của thời tiết mấy ngày vừa qua tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Rõ ràng một ngày người dân còn sinh sống dưới chân núi bãi thải như hiện nay sẽ còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Và đây vẫn đang được coi là vấn đề rất nóng với các chính quyền của tỉnh Thái Nguyên cũng như các đơn vị chủ quản các mỏ hiện nay.